Khoảng 20 giờ hôm qua ngày 14 tháng 10 năm 2015, tại ngõ 5 phố Đoàn Trần Nghiệp, phường Trần Đăng Ninh.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã xảy ra vụ cháy nổ lớn, làm sập ba ngôi nhà liền kề.
Khiến một người tử vong tại chỗ và ba người bị thương. Sau đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi từ hiện trường truyền về.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 10 năm 2015, người dân ở ngõ 5 phố Đoàn Trần Nghiệp, phường Trần Đăng Ninh.
Thành phố Nam Định hoảng hốt khi nghe xảy ra một tiếng nổ lớn làm rung chuyển khu vực.
Ngay sau tiếng nổ, người dân ngõ số 5 chạy ra ngoài thì thấy ba ngôi nhà liền kề là nhà số 13, số 15 và số 17 đổ sập.
Lửa bùng lên dữ dội. Người dân khu vực đã đưa 3 người tại hai ngôi nhà số 13 và 17 ra ngoài và gọi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nổ mà nổ to lắm, nổ rung một phát rung hết cả nhà cửa lên này, chị hãi quá.
Thế là chị mới ngó ra một phát thì chị tưởng là nó sập cái bốt điện này này.
Thế chị ngó vào thì chị thấy nó lóe sáng lên cái thế là bắt đầu chị chạy vào, nó rung hết cả lên.
Đến lúc chị chạy ra một phát chị thấy cái này sập một phát thì người ta hô là nổ bình ga, có vậy thôi.
thì chị ngó cho thấy là ba nhà nổ
Nhà nổ. Thấy ui một phát.
Như bò, như nhà sắp sập, em không biết là trong nhà em nổ hay là ngoài nổ.
Em chạy ra thì thấy cháy đùng đùng vậy thôi chứ em không biết là bốc nghi ngút rồi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Ba xe chữa cháy có mặt kịp thời, triển khai đưa người bị nạn đi cấp cứu, dập tắt đám cháy.
Sau 15 phút triển khai cán bộ và phương tiện chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Hai vợ chồng nhà tôi đương xem tivi thì là tự nhiên có nghe thấy một tiếng.
Nổ to như to nhưng mà đến lúc hai vợ chồng ngẩng lên thì đã thấy nhà bên cạnh chập điện và cháy đến luồng sát tường và tất cả gạch ngói.
Các thứ nó đổ vùi luôn cả hai vợ chồng tôi luôn. Rồi hai vợ chồng tôi vừa.
Mới đến vừa vào tôi cũng chỉ vừa mới ngồi một tí thôi.
Tôi chỉ nghe thấy cái uỳnh một cái thì là tự dưng là người tôi nó đẩy bay người tôi đi.
Là bức tường nó đổ, nó cháy thôi.
Thế thôi tôi cũng chỉ gọi là cố lau người.
Ngoài thì cứ hô mọi người cứu.
Theo người dân cho biết, tiếng nổ lớn và ngọn lửa bùng phát xuất phát từ ngôi nhà của ông Vũ Ngọc Hoàn, sinh năm 1944, số 15, ngõ 5, phố Đoàn Trần Nghiệp, phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định, có thể là do nổ khí ga làm ông Hoàn tử vong tại chỗ. Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy nổ trên.